hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tòa phúc thẩm xem xét cho mình được hưởng án treo. Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội cũng có kháng đề nghị về phần dân sự liên quan đến một số công ty đơn vị.
Ngay phần thủ tục, chủ tọa phiên tòa yêu cầu triệu tập ông Trần Đình Ba, Tổng Giám đốc công ty Bắc Nam 79 đến phiên tòa với tư cách là người làm chứng và người có nghĩa vụ liên quan.
Theo kế hoạch, phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 6.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí do bị can Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm và đồng phạm thực hiện xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét chỗ ở của bị can Trương Duy Nhất, nguyên trưởng văn phòng đại diện báo Đại Đoàn Kết, giai đoạn từ năm 1998 đến năm 2011 tại thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Duy Nhất về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản, quy định tại điều 355 Bộ luật hình sự do có những vi phạm pháp luật liên quan đến nhà đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
trước đó cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để chiếm đoạt tài sản quy định tại điều ba trăm năm mươi năm bộ luật hình sự do có những vi phạm pháp luật liên quan đến nhà đất công sản tại thành phố đà nẵng
Trong bối cảnh cục diện thế giới không ngừng thay đổi, nhiều vấn đề xung đột phức tạp và lâu dài vẫn tiếp diễn chưa có hồi kết.
Mâu thuẫn và bất đồng về quan điểm chính trị giữa năm nước ủy viên thường trực ngày càng gia tăng đã đặt ra cho Hội đồng Bảo an một khối lượng công việc khổng lồ.
Việt Nam bởi thế cần nỗ lực bắt nhịp, thúc đẩy hợp tác hiệu quả với các ủy viên không thường trực khác để có thể có sự đồng thuận trong giải quyết các vấn đề quốc tế, đồng thời tạo ra được dấu ấn riêng trong nhiệm kỳ 2 năm tại cơ quan quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc.
Việc quan trọng nhất là cái sự phối hợp, hợp tác của các nước thành viên không thường trực và thường trực để giải quyết những vấn đề và đảm bảo làm sao tất cả những cái vấn đề mà đưa ra giải quyết tại Hội đồng Bảo an đạt được cái đồng thuận là tốt nhất.
Việt Nam vừa là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an, vừa là chủ tịch luân phiên của ASEAN sẽ giúp cho Việt Nam có lợi thế.
Quan điểm của Việt Nam ở cả hai diễn đàn sẽ rất nhất quán, vừa có tính chất là cầu nối hòa giải.
Vừa có tính chất bổ sung lẫn nhau trong các vấn đề nóng như người tị nạn Rohingya, các hoạt động nhân đạo.
Đồng thời tăng cường được mối quan hệ giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Kiên định chính sách đối ngoại hòa bình, độc lập, tự chủ, làm bạn với tất cả các nước.
Là cẩm nang giúp Việt Nam xử lý thành công quan hệ với các nước lớn, tranh thủ được sự ủng hộ rộng rãi của bạn bè quốc tế.
Với kinh nghiệm đã đúc kết được, với tinh thần hợp tác tích cực và chân thành cùng sự ủng hộ của các nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Chúng ta tự tin sẽ đảm đương và hoàn thành tốt trọng trách tại Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ 2022-2026.
Tiếp tục đóng góp lớn vào hòa bình, phát triển và thịnh vượng trên thế giới.